Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Chiều nay, Bộ Công an tổ chức gặp mặt kỷ niệm 55 năm ngày truyền thống lực lượng xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ, cùng dự có đại diện lãnh đạo các ban ngành trung ương.
Về phía Bộ Công an có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng Ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Trung ương.
Quán triệt tư tưởng, quan điểm chỉ đạo của Đảng và Nhà nước, lực lượng Công an Nhân dân luôn nhận thức rõ sức mạnh của Công an Nhân dân bắt nguồn từ sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc là phong trào cách mạng của Đảng, là nội dung quan trọng của biện pháp vận động quần chúng, biện pháp cơ bản chiến lược của Công an nhân dân.
Làm tốt công tác vận động toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc là điều kiện cơ bản để nhân dân thực hiện quyền làm chủ trên lĩnh vực bảo vệ an ninh trật tự.
55 năm qua, các thế hệ cán bộ của lực lượng xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã làm tốt chức năng tham mưu, có nhiều chủ trương quan trọng, biện pháp chiến lược chỉ đạo, nâng cao hiệu quả phong trào, tạo sự chuyển biến tích cực về công tác vận động toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong từng giai đoạn cách mạng.
Các mô hình điển hình trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được phát triển đa dạng, phong phú, thiết thực, có hiệu quả, mang tính xã hội hóa cao, phát huy được vai trò làm chủ, tính tích cực của nhân dân theo phương châm tự phòng, tự quản, tự bảo vệ ở cơ sở, góp phần xây dựng xã hội bình yên, trật tự, văn minh, là cơ sở để xây dựng, củng cố thế trận an ninh nhân dân và thế trận quốc phòng toàn dân vững chắc.
Ghi nhận, biểu dương những kết quả trong chặng đường 55 năm qua của lực lượng xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị lực lượng công an các cấp trong Công an Nhân dân thực hiện tốt một số nhiệm vụ trọng tâm để tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong công tác lãnh đạo, tổ chức xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong đó có việc kết hợp chặt chẽ các biện pháp vận động quần chúng với các biện pháp cơ bản của lực lượng công an, kết hợp chặt giữa phòng ngừa xã hội với phòng ngừa nghiệp vụ, giữa phát động phong trào quần chúng với tấn công trấn áp tội phạm.

trong đó có việc kết hợp chặt chặt giữa phòng ngừa nghiệp vụ giữa phong trào quần chúng với tấn công chấn áp tội phạm